Mặc dù bị ảnh hưởng nặng nề của đại dịch COVID-19, nhưng dự báo xuất khẩu của ngành chế biến gỗ Việt Nam vẫn đạt được mục tiêu 12 tỷ đô la Mỹ trong năm 2020.
Ngành gỗ Việt Nam dự báo trong 6 tháng cuối năm 2020 sẽ tiếp tục bị ảnh hưởng của dịch COVID-19 và tình trạng khô hạn cao.
Ngành lâm nghiệp cần nhìn rõ những dư địa để khai thác và thậm chí những yếu kém để khắc phục, duy trì và phát triển.
Tác động của dịch COVID-19 đã ảnh hưởng đến tình hình sản xuất, chế biến và tiêu thụ sản phẩm gỗ và lâm sản.
Nhưng tốc độ tăng giá trị sản xuất lâm nghiệp đạt 2,16%, giá trị xuất khẩu vẫn tăng 2,7%, đạt 5,3 tỷ đô la Mỹ.
Điều này góp phần quan trọng vào giá trị chung của toàn ngành nông nghiệp.
Dự báo giá trị xuất khẩu lâm sản cả năm đạt khoảng 12 tỷ đô la Mỹ.